Thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã có báo cáo nhanh về tình hình thiệt hại do mưa lũ gây ra tại xã Đại Lào và xã Lộc Châu.
Gửi Ubnd tỉnh Lâm Đồng xem xét để có hướng hỗ trợ và giúp người dân khắc phục hậu quả.
Theo thống kê sơ bộ, trận lũ quét đêm 18 đến rạng sáng ngày 19 tháng 6 đã gây thiệt hại nặng cho người dân năm thôn của xã Đại Lào.
Làm ngập 142 căn nhà, cuốn trôi nhiều tài sản của người dân, gây ngập úng hơn 150 hectare cây trồng của 186 hộ dân.
65 ao cá bị ngập tràn, ước thiệt hại gần 30 tấn cá. Nước lũ còn gây sạt lở, cuốn trôi hơn 4.000 m hai đất sản xuất.
Làm hư hỏng 500 mét đường giao thông, ước tổng thiệt hại khoảng 10 tỷ đồng.
Cùng với Đại Lào, lũ quét còn làm ngập 20 căn nhà, 35 hectare cây trồng và làm tràn 7 ao cá của người dân xã Lộc Châu.
Sau khi nước rút, các lực lượng quân đội, công an và dân.
Quân đã kịp thời giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả để ổn định cuộc sống.